Thưa quý vị, những khó khăn của dịch bệnh Covid-19 kéo dài đã gây nhiều biến động về kinh tế cho người dân.
Nhất là với những đối tượng yếu thế.
Dù thành phố Hồ Chí Minh đã đưa ra gói hỗ trợ lần hai, tuy nhiên thì vẫn còn nhiều lao động tự do, công nhân hộ nghèo.
Chưa có cơ hội nhận được tiền hỗ trợ, ghi nhận tại phường Hiệp Thành, quận 12, tp hcm.
Anh Nguyễn Đại Nhân quê tỉnh Đắk Lắk làm nghề buôn bán tự do.
Từ khi dịch Covid-19 lần thứ tư bùng phát tại tp hcm, cũng là lúc chiếc xe chở hàng này.
Phải ngừng lăn bánh. Vợ anh là công nhân cũng phải nghỉ ở nhà.
Nuôi hai con nhỏ, không có nguồn thu nhập, lại đang thiếu tiền phòng trọ.
Khiến cuộc sống gia đình bốn người này hết sức khó khăn.
Đang phải ăn bữa nay lo bữa mai nên anh Nhân rất mong chờ.
Nhận được sự quan tâm hỗ trợ của các cấp chính quyền.
Buôn bán tự do nhưng mà cái đợt dịch giờ thì em cũng ở nhà là gần 2 tháng rồi.
Vì chờ lâu quá, ở nhà cũng lâu, cũng là hai đứa con.
Ở nhà lâu quá thì mình cũng trông chờ cái tiền đó.
Mà giờ vẫn chưa có thì em cũng mong được cái tiền trợ cấp.
Đầu tiên cái đã, dù sao là mình cũng được xoay sở được.
Một phần nào trong cuộc sống tới sắp tới.
Dù không phải lo tiền ở thuê trọ nhưng gia đình bà Phó Thị Nga.
Cũng không tránh được tình cảnh ăn bữa nay lo bữa mai.
Vì ba lao động chính lo cho bảy miệng ăn đều đã phải nghỉ ở nhà.
Những lao động này gồm hai người là công nhân, một người chạy xe ôm.
Thuộc diện hộ nghèo nhưng bà Nga vẫn chưa nhận được.
1.500.000 đồng hỗ trợ của ngân sách thành phố.
theo nghị quyết số chín hai nghìn hai mươi một
09 2021 nqhdnd của Hội đồng Nhân dân tp hcm.
Do đó, bà cũng rất kỳ vọng.
Tôi cũng có nghe trên TV, nếu mà bán sỉ lẻ thì cũng có được hỗ trợ là một.
Hai nữa là phụ hồ và chạy xe ôm truyền thống là đều được hỗ trợ hết.
Mà gia đình tôi từ khi là dịch tới giờ chưa có lãnh được.
Cái phần gì hỗ trợ 1,5 triệu đó hết á.
Đối với những trường hợp mà người ta cũng cho rằng là họ là lao động tự do.
Nhưng lao động tự do họ thì không thuộc đối tượng hưởng theo cái nghị quyết 09.
Thì nếu mà sắp tới đây á.
Thì ở thành phố cũng như ở quận mà có triển khai cho các đối tượng này để hưởng.
Thì Ủy ban nhân dân phường sẽ thực hiện theo chỉ đạo của cấp trên.
Đồng thời hiện nay thì Ủy ban nhân phường cũng đang triển khai thực hiện.
Theo cái chỉ đạo của Ủy ban nhân thành phố từ cái văn bản 26.
Để dành cho các đối tượng như là hộ nghèo, hộ cận nghèo.
Hộ lao động nghèo.
Khu nhà trọ, khu phong tỏa và khu lưu trú công nhân.
Thì cái việc này và Ủy ban nhân dân phường đã triển khai.
Và cũng đã lập danh sách và được Ủy ban dân quận duyệt chi.
Cho khoảng gần 1.300 trường hợp trong cái đợt này.
Và hiện nay Ủy ban nhân phường là đang chi hỗ trợ cho các đối tượng này.
Tuy nhiên, trước những khó khăn chung.
Một số ý kiến cho rằng việc phân chia đối tượng ngành nghề để hỗ trợ.
Như nghị quyết số 09 năm 2021 của Hội đồng Nhân dân thành phố.
Là không còn phù hợp.
Bởi dịch đã kéo dài liên tục hơn 2 tháng.
Và chưa có dấu hiệu dừng lại.
Trong khi đó còn nhiều lao động tự do, công nhân.
Cũng đang phải đối diện những khó khăn.